Với hơn 90% đại biểu tán thành, Quốc hội chính thức thông qua luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Luật gồm 9 chương 52 điều quy định về xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh và cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan.
Luật nêu rõ, công dân Việt Nam có các quyền được cấp giấy tờ xuất nhập cảnh theo quy định của luật này.
Người từ đủ 14 tuổi trở lên có quyền lựa chọn cấp hộ chiếu có gắn chip điện tử hoặc hộ chiếu không gắn chip điện tử.
Được xuất cảnh nhập cảnh theo quy định của luật này, được bảo đảm bí mật cá nhân, bí mật gia đình.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Trừ trường hợp cung cấp thông tin tài liệu theo quy định của pháp luật.
Luật cũng quy định cụ thể những hành vi bị nghiêm cấm, trong đó có quy định nghiêm cấm cố ý cung cấp thông tin sai sự thật.
Để được cấp, gia hạn, khôi phục hoặc về báo mất giấy tờ xuất nhập cảnh.
Lợi dụng xuất cảnh nhập cảnh để xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của Việt Nam.
Xuất cảnh nhập cảnh trái phép, tổ chức môi giới, giúp đỡ, chứa chấp, che giấu.
Tạo điều kiện cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.